Ngày 7 tháng 10, Ban chỉ đạo các chương trình mục tiêu quốc gia tỉnh Yên Bái tổ chức hội nghị tổng kết 10 năm.
Thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới và phong trào thi đua Yên Bái chung sức xây dựng nông thôn mới giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Sau 10 năm triển khai đến nay, tỉnh Yên Bái đã có 57 trên 157 xã được công nhận xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Phần đầu đến năm 2020 có ít nhất 80 xã được công nhận đạt chuẩn nông thôn mới.
Thị xã Nghĩa Lộ và thành phố Yên Bái đã hoàn thành nhiệm vụ xây dựng nông thôn mới.
Đang hoàn tất các thủ tục để trình Thủ tướng Chính phủ công nhận trong năm hai nghìn hai mươi.
Huyện Trấn Yên đang nỗ lực phân đấu đạt chuẩn nông thôn mới vào quý i năm 2020.
Sau 10 năm, tổng số vốn huy động thực hiện chương trình giai đoạn 2011-2020 là gần 24.000 tỷ đồng.